Thủ tướng Chính phủ vừa ban hành kế hoạch hành động quốc gia về quản lý rác thải nhựa đại dương đến năm hai nghìn ba mươi.
Mục tiêu chung của kế hoạch nhằm thực hiện cam kết của Việt Nam với quốc tế về việc giải quyết các vấn đề rác thải nhựa, mà trọng tâm là rác thải nhựa đại dương.
Kế hoạch phấn đấu đến năm 2030 giảm thiểu 75% rác thải nhựa trên biển và đại dương.
Các khu điểm du lịch, cơ sở kinh doanh dịch vụ lưu trú du lịch và dịch vụ du lịch khác ven biển.
Không sử dụng sản phẩm nhựa dùng một lần và túi ni lông khó phân hủy.
Để đạt được mục tiêu trên, kế hoạch đã đề ra 5 nhiệm vụ trọng tâm. 1.
Tuyên truyền, nâng cao nhận thức, thay đổi hành vi, ứng xử của các sản phẩm nhựa và rác thải nhựa đại dương.
Là thu gom, phân loại, lưu giữ, vận chuyển và xử lý chất thải, rác thải nhựa từ các hoạt động khu vực ven biển và trên biển.
Kiểm soát rác thải nhựa từ nguồn. Bốn.
Hợp tác quốc tế, nghiên cứu khoa học, ứng dụng, phát triển, chuyển giao công nghệ về xử lý rác thải nhựa đại dương.
Điều tra, khảo sát, ra soát, nghiên cứu, xây dựng cơ chế quản lý rác thải nhựa đại dương, bảo đảm đồng bộ, thống nhất, hiệu lực, hiệu quả.
Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch cũng sẽ chủ trì phối hợp với Ủy ban nhân dân các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương có biển.
Xây dựng và thực hiện thí điểm mô hình quản lý, giảm thiểu tiến tới không sử dụng sản phẩm nhựa dùng một lần, túi ni lông khó phân hủy tại một số khu du lịch quốc gia ven biển.